Sáng ngày 17 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, nhà xuất bản Hội Nhà văn Việt Nam đã ra mắt cuốn sách.
Mùa con sóng dữ của tác giả nhà báo Thiếu tá Đặng Trung Kiên với những bút ký phóng sự.
Gắn liền với người lính nơi biển đảo Tổ quốc.
Nhân dịp này, hơn 5.000 cuốn sách đã được dành tặng cho cán bộ chiến sĩ Trường Sa và các lực lượng vũ trang khác.
Qua hơn 20 năm cầm bút với vai trò là nhà báo, chiến sĩ, với những chuyến đi khám phá các vùng đảo xa.
Vùng biển của Tổ quốc, tác giả đã chuyển tải những góc nhìn riêng, sâu sắc, gần gũi và dung dị về đất và người.
Về những chiến sĩ biên phòng không ngại sóng gió, hiểm nguy, ra sức cứu người nơi cửa biển.
Về câu chuyện người thầy thuốc nặng tình với Trường Sa hay ghi chép gặp gỡ ở nơi vùng cao Đồng Văn.
Là tình cảm quân dân khắng khích không thể tách rời.
Với Trường Sa, tác giả đã có góc nhìn sâu sắc về văn hóa đặc trưng được phát huy.
Bồi đắp qua bao thế hệ chiến sĩ canh giữ vùng biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngoài 5.000 cuốn sách dành tặng cho lực lượng vũ trang, tác giả mong muốn Mùa con sóng dữ sẽ đến với 28 tỉnh thành có biển.
Trong cả nước để nhiều người hiểu thêm sự hy sinh thầm lặng và ý chí kiên cường của người lính.
Lan tỏa hơn nữa tình yêu biển đảo quê hương.